Của Việt Nam khi mà đất nước chúng ta không chỉ có lợi thế về thiên nhiên tươi đẹp mà còn đặc sắc bởi văn hóa các dân tộc ở mọi vùng miền.
Tuy nhiên, làm thế nào để Việt Nam có thể xây dựng một môi trường du lịch xanh, phát triển bền vững?
Thì cũng là điều băn khoăn của cư dân mạng sau những trải nghiệm của mình.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Tắm suối, đi bộ trong rừng, ăn những món ăn đặc sản của địa phương.
Trải nghiệm các phong tục tập quán của người dân bản địa.
Hòa mình vào thiên nhiên núi rừng hùng vĩ, tách biệt khỏi ồn ào phố thị.
Đó là những chia sẻ của nhiều cư dân mạng trong khoảng thời gian nghỉ lễ vừa qua.
Mấy năm nay, nhà mình quá ám ảnh với cảnh nhiều điểm du lịch ven biển chật kín người vào dịp nghỉ lễ.
Và tốn thời gian để di chuyển nên quyết định chọn Ba Vì là nơi nghỉ ngơi.
Quả thực rất nhẹ nhàng, thư giãn.
Một ngày về với thiên nhiên để lội suối, tắm thác, ngắm trăng.
Nạp đầy năng lượng tích cực, sẵn sàng cho một năm học mới với nhiều niềm vui.
Một chuyến đi hết sức nhẹ nhàng, không chen lấn, xô bồ.
Đoàn khách của tôi từ Sài Gòn vừa đặt tour tham quan tại Cao Bằng.
Họ rất thích thú, hào hứng khi tôi giới thiệu những địa điểm, hoạt động trải nghiệm mới lạ.
Như đi bộ trong rừng trúc ở huyện Nguyên Bình, ngắm thác Bản Dốc, tham quan làng đá Khuổi Kỳ.
Với lợi thế tài nguyên thiên nhiên phong phú, đa dạng văn hóa, du lịch xanh đang được đẩy mạnh khai thác, xây dựng nhiều sản phẩm mới.
Thu hút du khách trong nước và quốc tế.
Tuy nhiên, việc phát triển du lịch xanh vẫn đang gặp không ít trở ngại do ý thức của đơn vị kinh doanh du lịch.
Và cộng đồng trong việc bảo vệ môi trường cảnh quan thiên nhiên chưa cao.
Cư dân mạng cho rằng khi sự quan tâm của du khách đến môi trường tự nhiên ngày càng tăng.
Thì việc phát triển sản phẩm du lịch xanh có chất lượng cao sẽ góp phần quan trọng.
Vào việc tạo ra tính cạnh tranh và hấp dẫn của điểm đến.
Du lịch xanh đến từ những hành động rất nhỏ.
Nhưng có trách nhiệm lớn như không xả rác tại các điểm du lịch.
Không sử dụng ống hút nhựa hay trồng cây xanh ở mỗi nơi du khách ghé thăm.
Hy vọng thật sự làm được phát triển du lịch xanh.
Đừng để khách du lịch đến đó xanh mặt vì bị chặt chém, vì xả rác bừa bãi.
Cần có đội ngũ quản lý chặt địa phương và giám sát xử lý ngay những trường hợp vi phạm của hộ kinh doanh du lịch.
Việt Nam có nhiều lợi thế tự nhiên để phát triển du lịch.
Nhưng cách quản lý và cách làm thì cần phải học hỏi nhiều các nước bạn, đặc biệt là Thái Lan.
Thông qua trải nghiệm, cư dân mạng cũng nhận định dù có nhiều địa điểm hấp dẫn.
Nhưng phát triển du lịch xanh tại Việt Nam đang diễn ra khá manh mún, không đồng bộ.
Mỗi địa phương có một tiêu chuẩn khác nhau.
Vì vậy, Việt Nam cần xây dựng một bộ tiêu chí du lịch xanh áp dụng chung trên cả nước.
Để hỗ trợ giúp cho xu hướng này phát triển hiệu quả lâu dài.
Bộ tiêu chí này cần phải bao trùm cả hệ sinh thái du lịch xanh, dễ hiểu, dễ dàng thực hiện.
Để mọi đối tác liên quan như cơ quan quản lý, người dân, doanh nghiệp hành động theo những cam kết đã đưa ra.
Cần có thêm các lớp tập huấn, góp phần lan tỏa nhiều mô hình du lịch xanh.
Giúp người dân địa phương phát huy bản sắc, tham gia cùng chính quyền xây dựng sản phẩm du lịch trải nghiệm độc đáo.
người dân tại các khu điểm du lịch cần được đào tạo thường xuyên các kỹ năng đoàn bộ kỹ thuật kỹ thuật
Tạo thường xuyên các kỹ năng đón tiếp khách, cách làm du lịch cộng đồng, xây dựng sản phẩm trải nghiệm thân thiện.
Gần gũi thiên nhiên, dịch vụ lưu trú đủ tiêu chuẩn.
Du lịch được xem là ngành công nghiệp không khói, đóng góp ngày càng lớn vào nền kinh tế.
Trong đó du lịch xanh đang là xu hướng được ưu tiên để phát triển bền vững, hiệu quả.
Bạn đã đi du lịch ở đâu trong dịp lễ vừa qua?
Quan điểm của bạn như thế nào để phát triển du lịch xanh tại Việt Nam?
Hãy chia sẻ cùng chúng tôi.
Trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.